Cách đây đúng 70 năm về trước, pháo đài Láng, xã Yên Lãng, thuộc khu Đống Đa, nay là phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Vinh dự nổ những phát đạn đầu tiên vào các trại lính Pháp ở nội thành vào đêm ngày 19 tháng 12 năm 1946 và mở màn cho cuộc kháng chiến của ông cha ta.
Di tích lịch sử này là minh chứng cho ý chí, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh của quân và dân thủ đô Hà Nội.
Trải qua bao chặng đường lịch sử, Pháo đài Láng năm xưa đã trở thành di tích lịch sử cấp quốc gia và là nơi giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Cụ Đỗ Văn Đa, 91 tuổi, là pháo thủ bắn những phát súng mở màn toàn quốc kháng chiến duy nhất còn sống.
Cả cuộc đời đây là bức ảnh cụ thích nhất, đó là khoảnh khắc ghi lại chàng trai 21 tuổi đầy quyết tâm, hăng hái xin gia nhập đội pháo thủ pháo đài Láng chiến đấu bảo vệ thủ đô.
Chúng tôi đi có 8 anh em.
Em, mấy tôi là 9. Đấy.
Nhiều tuổi nhất là anh Đoàn Bản.
Ít tuổi nhất là anh Sinh, 17 tuổi.
Còn đều 20 và 21 cả.
Anh đoàn bản thì đưa quà cụ, đưa mẹ tôi ra.
Mẹ tôi nói là tôi nói là con trai.
Tôi đưa nó ra để cùng các anh đánh giặc, giữ đất giữ nhà.
Năm nào cũng vậy, cứ dịp kỷ niệm ngày toàn quốc kháng chiến.
Cụ Đa lại cùng các thế hệ đi sau thăm lại trận địa pháo đài Láng năm nào.
Pháo đài Láng vốn do thực dân Pháp xây dựng trong thời kỳ đại chiến thế giới thứ hai.
Nhằm phòng thủ khu vực Hà Nội với mục đích bắn máy bay Nhật.
Sau cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công.
Pháo đài Láng vào tay quân giải phóng và nhanh chóng làm chủ kỹ thuật bắn pháo.
Chính khẩu pháo này 70 năm trước, đúng 20 giờ ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Cụ Đa đã cùng các pháo thủ bắn những phát đạn đầu tiên vào thành.
Vừa làm thực dân Pháp bất ngờ.
Vừa làm hiệu lệnh mở màn cuộc kháng chiến. Thì có một ngọn lửa phụt từ giữa thành phố lên, tức là phát pháo hiệu đấy. Thế thì anh ra trong này mới trông thấy, mới hô bắn, bắn, bắn, hai ba loạt, 6 viên, hai pháo bắn vào trong thành. Lúc này thì âm mưu của thực dân Pháp đang ở trong thành định phá thành.
Ra để mà đánh ta đấy. Thế thì sau đó mới mới bắn xong thì đại tướng cho gọi anh Nguyễn Lương Gia là cho trinh sát vào trong thành xem có bắn vào dân không.
Thì trinh sát báo về là bắn vào trong thành.
Tây lính chết nhiều lắm.
Còn một phát rơi ra ngoài về phía Bắc là Bác Giáp biểu dương ngay.
Cán bộ chiến sĩ pháo đài Láng là bắn giỏi.
Những chàng trai Hà Nội khi ấy chỉ mới 19 đôi mươi.
Chưa từng bắn pháo thật, chỉ biết nghe theo tiếng gọi của Tổ quốc.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đã góp phần quan trọng trong cuộc đấu tranh toàn quốc kháng chiến.
Kỹ thuật bắn mặc dù là mới được học tập, mới được huấn luyện.
Nhưng mà đảm bảo độ chính xác.
Và cái điều đáng chú ý là đã góp phần tiêu hao một cái bộ phận sinh lực của quân Pháp.
Và làm cho cái đội hình của Pháp bị bất ngờ, bị rối loạn.
Ngay từ cái thời điểm khởi đầu của cuộc kháng chiến.
Thì rõ ràng họ không phải chỉ gặp phải một cái cuộc chiến tranh du kích.
Của nhân dân, của lực lượng vũ trang địa phương.
Mà còn gặp phải cái sự phản kháng hết sức quyết liệt.
Của một cái lực lượng vũ trang tập trung chuyên nghiệp.
Nó cũng thể hiện cái sự kế thừa và phát triển cái truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Là đánh thắng trận đầu.
Không chỉ là hiệu lệnh mở màn toàn quốc kháng chiến.
Về sau, pháo đài Láng cũng lập nhiều chiến tích quan trọng.
ngày hai mươi hai tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Đồng chí Võ Nguyên Giáp đã gửi thư khen tinh thần của các chiến sĩ pháo đài Láng.
Ngày 20 tháng 12, Pháp đã cho máy bay trinh sát đi tìm những cái địa điểm.
Có đặt các cái pháo đài của chúng ta, trong đó có pháo đài Láng.
Thì để chống trả cái sự thăm dò và cái phát hiện của quân địch.
Thì pháo đài Láng đã góp phần bắn rơi một cái máy bay trinh sát của Pháp.
Và cái máy bay đó thì rơi ở phố Hàng Bột.
Di tích lịch sử cách mạng pháo Đài Láng là minh chứng cho ý chí quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Của quân và dân thủ đô Hà Nội trong những năm đầu kháng chiến chống Pháp.
Đây cũng là nơi giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ về sự dũng cảm.
Ý chí kiên cường và niềm tự hào đối với thế hệ người đi trước trong cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.